Giờ sáng, vợ chồng chủ nhà khóa cửa ngoài để hai con ngủ bên trong rồi đi chợ. Đến khoảng 3 giờ, hàng xóm phát hiện lửa bùng lên dữ dội từ căn nhà, vội vàng hô hoán mọi người cùng lực lượng tại chỗ tìm cách dập lửa nhưng bất thành. Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy kịp thời có mặt nhưng ngọn lửa đã nhanh chóng bao trùm toàn bộ căn nhà. Sau khi dập tắt đám cháy, lực lượng chức năng phát hiện hai trẻ 6 tuổi và 10 tuổi là con của chủ nhà đã tử vong.
Cũng tại thành phố Hồ Chí Minh, khoảng 11 giờ đêm ngày 8 tháng 9, cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an thành phố Hồ Chí Minh.
Tiếp nhận thông tin hỏa hoạn tại công ty sản xuất nhựa nằm trên đường Hồ Ngọc Lãm, phường 16, quận 8.
Chỉ sau ít phút nhận tin báo, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy triển khai đội hình gần 100 cán bộ chiến sĩ.
Cùng 17 xe chữa cháy chuyên dụng có mặt tại hiện trường.
Đến 3 giờ sáng, đám cháy được khống chế và ngăn không cháy lan sang các hộ xung quanh.
Sau khi dập tắt đám cháy, lực lượng chức năng đã phát hiện một nạn nhân tử vong.
Tại Đồng Nai, khoảng 5 rưỡi sáng ngày 10 tháng 9, người dân phát hiện khói và lửa bốc lên kèm theo tiếng nổ.
Từ cửa hàng phụ tùng ô tô trên địa bàn phường Bình Đa, thành phố Biên Hòa.
Tại hiện trường, khói đen bốc lên bao phủ cả một vùng trời.
Nhiều người dân gần đó phải di rời đồ đạc sợ cháy lan.
Vụ cháy không gây thương vong về người nhưng thiêu rụi nhiều tài sản.
Hàng trăm hộ dân gần đó mất điện.
Đến khoảng 7 giờ sáng cùng ngày, đám cháy cơ bản được khống chế.
Vụ việc đang được các cơ quan chức năng xác minh nguyên nhân. Vụ cháy đặc biệt nghiêm trọng bắt đầu xảy ra vào khoảng 11 giờ đêm ngày 12 tháng 9. Hiện trường vụ cháy là tòa chung cư mini cao 9 tầng nằm sâu trong ngõ 29 Khương Hạ, phường Khương Đình, Thanh Xuân. Chung cư được xây kiểu nhà ống với một mặt tiền, ba mặt giáp nhà dân.
Ngay sau khi nhận tin báo cháy, hàng trăm cảnh sát, nhân viên y tế và lực lượng quân đội đã có mặt tại hiện trường.
Công tác cứu hỏa được thực hiện khẩn trương.
Do hiện trường nằm sâu trong ngõ nên xe chữa cháy đỗ cách hiện trường 300 đến 400 mét, lực lượng chức năng phải dẫn vòi rồng vào ngõ sâu để dập lửa.
Đến 5 giờ sáng ngày 13 tháng 9, lực lượng chức năng đã cứu hộ thành công hơn 70 người dân, đưa đi cấp cứu 54 người, trong đó có người đã tử vong.
Vụ cháy đặc biệt nghiêm trọng này đã khiến 56 người thiệt mạng, 37 người bị thương.
Vụ cháy trung cư mini tại Khương Hạ, Thanh Xuân, Hà Nội là hồi chuông báo động cho những bất cập đang tồn tại ở các tòa nhà trung cư mini trên địa bàn Hà Nội.
Trung cư mini hầu hết là thiếu tính pháp lý, vi phạm trật tự xây dựng, không quy định quản lý vận hành hay phòng cháy chữa cháy.
Chính vì vậy, nguy cơ xảy ra cháy nổ tại các công trình này là rất lớn.
Để lại hậu quả khôn lường.
Đây là một tòa chung cư mini cao 10 tầng nằm sâu trong con ngõ trên phố Nguyễn Khang thuộc địa bàn quận Cầu Giấy.
Sự nhếch nhác dễ dàng nhận thấy ngay từ tầng 1 của tòa nhà.
Xung quanh là những búi dây điện chạy chằng chịt.
Cũng như nhiều trung cư mini khác, đây là trung cư rất nhiều không.
Không lối thoát hiểm khẩn cấp, không hệ thống báo cháy, không hệ thống cấp nước chữa cháy.
Tức là không có bất kỳ quy chuẩn nào về phòng cháy chữa cháy.
Thiết bị duy nhất có liên quan đến công tác phòng cháy chữa cháy là chiếc bình cứu hỏa đã bám bụi, rỉ sét.
Sự lạc quan của người đàn ông làm bảo vệ tòa nhà chính là sự chủ quan, là một trong những nguyên nhân dẫn đến các sự cố.
Cháy nổ. Cháy nổ. Ở đây là tôi ở năm nay là 7.
Tình trạng mất an toàn về phòng cháy chữa cháy có thể bắt gặp tại hầu hết các trung cư mini.
Đây cũng là một công trình như vậy.
Dù còn khá mới, nhưng cả tòa nhà này chỉ có duy nhất một bình chữa cháy để ở tầng 1.
Khi được hỏi về hệ thống phòng cháy chữa cháy, chủ nhà cho biết.
Hệ thống này dùng chung với cả khu phố và ngõ nên hoàn toàn yên tâm.
Đối với loại hình chung cư mini có thể nói là nó còn tồn tại rất nhiều bất cập.
Rất nhiều nguy cơ sẽ cháy ở đó.
Bởi vì là nó liên quan đến đặc điểm về bố trí, vị trí cũng như là mặt bằng kiến trúc của tòa nhà.
Và đồng thời thói quen sinh hoạt của người dân.
Cũng không khác gì là những hộ gia đình đơn lẻ.
Thay vì họ ở riêng biệt thì bây giờ họ chồng tầng lên nhau và ở cùng với nhau.
Và cái nguy cơ xảy ra cháy ở nhà ở dân cư, nhà ở thông thường đấy.
Thì bây giờ tập hợp lại trong một tòa nhà thì nó sẽ càng đẩy cái nguy cơ đấy lên cao hơn.
Và đối với thiết kế kiến trúc của nhà ở chung cư mini thì nó lại có đặc thù là chỉ có một cái cầu thang bộ duy nhất.
Cầu thang bộ đấy nó thường là thông với cả khu vực tầng hầm hay là tầng 1.
dùng để xe của mọi người.
Tập trung ở đó rất nhiều các xe máy và xe đạp điện.
Thậm chí có cả nơi có chỗ để ô tô để cho người dân.
Cho nên cái nguy cơ mà phát sinh nguồn nhiệt, nguồn lửa đó rất lớn.
Và khi xảy ra sự cố thì có thể gây ra hậu quả thương tâm.
Mặc dù chúng tôi cũng rất là đau lòng và rất là sốc đối với cái vụ cháy vừa rồi.
Nhưng đó cũng là cái mà đã được dự báo trước.
Và nếu như chúng ta mà không có những cái biện pháp can thiệp và tác động ngay lập tức đối với những loại hình này.
Thì hậu quả trong tương lai còn có thể xảy ra lớn hơn rất nhiều.
Trung cư mini là loại hình nhà ở xuất hiện trong một vài năm trở lại đây.
Tại các thành phố như Hà Nội, thành phố Hồ Chí Minh.
Loại hình này thực chất là sự biến tướng từ nhà ở.
Sau đó vì lợi nhuận, các chủ đầu tư xây dựng sai phép, trồng tầng cao vượt giấy phép được cấp.
Chia nhỏ thành nhiều phòng chỉ nhằm mục đích thu lợi nhuận.
Còn yếu tố an toàn cháy nổ đã bị bỏ qua.
Bên trong mỗi tòa nhà được phân chia hàng chục căn hộ có diện tích từ 15 đến 30 mét vuông.
Thiết kế 1 đến 2 phòng ngủ để cho thuê hoặc bán từng căn hộ.
Hầu hết chủ đầu tư đều cố gắng tận dụng tối đa quỹ đất.
Nên không làm lối thoát hiểm.
Cơ sở vật chất phòng cháy chữa cháy chỉ mang tính hình thức.
Tiềm ẩn nguy cơ cháy nổ rất cao.

tiêm ẩn nguy cơ cháy chữa cháy chỉ mang tính hình thức
Do đó là cái tiềm ẩn nguy cơ của những khu vực này là rất là lớn.
Như vậy, chủ đầu tư thì chỉ nghĩ đến lợi nhuận.
Và sau khi đã bán hay cho thuê xong thì họ đẩy người dân vào hoàn cảnh đem con bỏ chợ.
Đối với người dân có nhu cầu thuê, mua trung cư mini.
Nhiều người thì thờ ơ với công tác này.
Có người cũng quan tâm và nhận thức được những hiểm họa về cháy nổ.
Nhưng vì nhiều lý do, trong đó có lý do về giá thuê rẻ.
Phù hợp túi tiền, nên họ đành chấp nhận sống chung với hiểm họa cháy nổ.
Sau khi mà biết là có những cái sự cố về phòng cháy này, về nhiều cái đó.
Thì cũng lên chủ đầu tư nhưng mà người ta không đáp ứng.
Người ta lại bảo là bây giờ về họp dân thì người ta chỉ đóng góp một phần nào thôi.
Còn bây giờ là dân tự quản thì là phải tự đóng góp.
Thế thì bây giờ dân thì không thể biết được.
Nhưng mà cũng biết là lỗi những cái dây những cái này rất là nhiều.
Thì phải là do chủ đầu tư.
Khi mà mua nhà ở đây thì tôi thấy ở đây cũng chưa đảm bảo những công tác.
An toàn phòng cháy chữa cháy.
Thì tôi cảm thấy cũng rất là lo lắng về cái quyền lợi của bản thân mình.
Nhỡ đâu nó cháy rồi không chạy được thì sao?
Rõ ràng, hiểm họa cháy nổ trung cư mini là điều mà ai cũng có thể nhận ra.
Nhưng vì nhiều lý do, yếu tố phòng cháy vẫn bị phớt lờ từ chủ đầu tư đến người dân thuê, mua.
Chỉ đến khi có sự cố cháy nổ xảy ra.
Để lại những hậu quả khôn lường thì sự giật mình cũng đã muộn.
Nhưng muộn còn hơn không.
Để mà nói là bài học rút ra thì nó cũng rất là muộn.
Nhưng mà muộn còn hơn không.
Chúng tôi nghĩ rằng là cần phải có sự chung tay quyết liệt của toàn thể các ban ngành.
Cũng như là đặc biệt là những người dân sống trong cơ sở.
Ý thức trách nhiệm của những người chủ đầu tư muốn xây dựng nhà ở.
Xong nó chuyển đổi mục đích sang thành nhà chung cư mini.
Thì cần phải có trách nhiệm hơn về cái không chỉ là kinh doanh hay lợi nhuận nữa.
Mà phải hướng đến mục tiêu là chung cho cộng đồng.
Song song với việc đáp ứng nhu cầu về chỗ ở thì cần phải đảm bảo an toàn.
Và mỗi người dân sống trong những cái căn hộ ở các chung cư.
Dù là cho thuê hay là đã mua rồi.
Thì cũng cần phải nâng cao ý thức trách nhiệm của mình.
Và thực hiện bằng cách là chủ động và quyết liệt.
Để tăng cường thêm cái sự an toàn trên cơ sở sẵn có của.
Cư mini. Chúng tôi nghĩ rằng là cái việc đầu tư cho an toàn thì không bao giờ thừa cả.
Có thể bây giờ chúng ta nhìn thấy nó tốn kém.
Nhưng về tương lai nó sẽ không có những hậu quả vô cùng thương tiếc như vừa rồi đã xảy ra.
Bên cạnh việc làm tốt công tác phòng ngừa không để xảy ra sự cố cháy nổ.
Thì việc trang bị kiến thức kỹ năng thoát nạn khi xảy ra cháy trung cư.
Và cách thoát nạn khi cháy nhà cao tầng là rất cần thiết.
Những kiến thức này cần được mỗi người, mỗi gia đình thường xuyên trao đổi.
Thông tin với nhau để các thành viên trong gia đình đều nắm bắt và thực hành thành thạo.
Với những cư dân ở đô thị.
Nhất thiết phải biết cách thoát nạn khi có cháy xảy ra ở nhà cao tầng.
Khi cháy xảy ra, phải tìm ra lối thoát nạn theo đèn hoặc thông báo chỉ dẫn.
Nếu phải băng qua lửa hoặc khói, dùng mặt nạ phòng độc hoặc chăn, áo, khăn nhúng ướt rồi trùm lên đầu và mặt.
Khi di chuyển, cần cúi khom và men theo tường.
Khi mở cửa, cần kiểm tra nhiệt độ cánh cửa, tránh để lửa tạt vào người.
Nếu nhiệt độ quá cao, phải tìm lối thoát khác.
Nếu không có lối thoát, hãy ra ban công, cửa sổ, ra hiệu hoặc gọi điện cho cảnh sát phòng cháy chữa cháy số 115.
Có thể dùng đồ vải nối lại hoặc thang dây để leo xuống đất.
Nhưng không được nhảy từ tầng quá cao xuống đất nếu không có hướng dẫn của lực lượng cứu hộ.
An toàn của quý vị là hạnh phúc của chúng tôi. Những thông tin trong.
Hẹn gặp lại.